Tối nay ngày 30 tháng 11, tại quảng trường Đại đoàn kết, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã diễn ra lễ khai mạc Festival Văn hóa Cổng Chiêng Tây Nguyên năm 2018.
Tham dự lễ khai mạc có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và nhiều lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Festival lần này quy tụ 26 đoàn nghệ nhân diễn viên đến từ các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Và 17 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Trong 3 ngày, từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 sẽ có 11 hoạt động chính như là trình diễn cồng chiêng.
Phục dựng một số lễ tiêu biểu của người bản địa Tây Nguyên. Ẩm thực các vùng miền trên cả nước.